Mặc dù tỉnh Thừa Thiên Huế đã có quy định đối với người và phương tiện ra vào địa bàn để phòng ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Trong đó thì quy định rõ không cho người và phương tiện từ địa phương có dịch vào địa bàn.
Thế nhưng mà một số lái xe thì vẫn cố tình giấu lộ trình và khai báo không trung thực để được đi vào thành phố.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành làm các thủ tục xử lý nghiêm những vi phạm này.
Hàng rồi trở về thành phố Huế. Tuy nhiên, các lái xe khi vào địa bàn đã khai gian đi từ Bình Định vào Huế để tránh bị cách ly y tế. Sau khi thanh tra Sở Y tế lập biên bản làm việc, các lực lượng chức năng đã đưa 3 lái xe cùng 3 chiếc xe tải chở hàng về cách ly y tế ở khu vực cách ly tại trường nghiệp vụ thuế xã Phú Thượng, huyện Phú Vang.
Hiện các đơn vị đang tiến hành làm thủ tục xử lý nghiêm vi phạm của ba lái xe nói trên.